Hôm nay ngày 7 tháng 7 là tròn 6 tháng kể từ ngày thông tư 23 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chính thức có hiệu lực.
Một trong những quy định bắt buộc là các chủ tài khoản ví điện tử phải làm hồ sơ mở ví điện tử.
Và cung cấp xác thực thông qua chứng minh nhân dân hoặc là thẻ căn cước công dân còn thời hạn.
Đối với người dùng chưa đủ 14 tuổi thì việc xác thực có thể được thực hiện thông qua giấy khai sinh.
Đáng chú ý là khi theo quy định tại thông tư này, kể từ ngày hôm nay, mùng 7 tháng 7.
Tất cả các tài khoản chưa thực hiện cung cấp đủ hồ sơ mở ví điện tử sẽ bị đơn vị cung ứng chấm dứt việc cung cấp dịch vụ.
Đây là quy định nhằm quản lý chặt hơn đối với các hoạt động giao dịch thông qua ví điện tử tại Việt Nam.
Việc xác thực tài khoản sẽ giúp khẳng định người dùng là chủ sở hữu của tài khoản ví điện tử.
Tăng cường bảo mật, giảm thiểu việc gian lận, trộm cắp danh tính, hoạt động rửa tiền.
Và các hoạt động tội phạm khác.
Sau ngày 7 tháng 7 năm 2020, những tài khoản ví điện tử chưa được xác thực sẽ bị tạm khóa.
Và người dùng chỉ có thể giao dịch trở lại sau khi hoàn thành xác thực.
Điều này cũng có nghĩa những người sử dụng các ví điện tử phổ biến như Momo.
Zalopay, Viettel Pay sẽ hoàn toàn có thể bị đơn vị cung ứng chủ động khóa tài khoản.